Thưa quý vị, những ngày này hạn mặn đang tấn công các tỉnh miền Tây.
Nhiều tuyến đường sụp lún do hạn mặn và hàng ngàn hecta lúa bị ảnh hưởng nặng.
Đáng chú ý, Cà Mau đề xuất gần 40 tỷ đồng lo nước ngọt cho người dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho hay, xâm nhập mặn bắt đầu vào sâu trong nội đồng trên tuyến sông Hậu.
Có xu hướng ngày càng tăng, ảnh hưởng trực tiếp đến cung cấp nước sản xuất cho địa bàn huyện Long Phú và huyện Kế Sách.
Theo ghi nhận, có khoảng 1.000 hectare lúa bị ảnh hưởng do thiếu nước kết hợp ngộ độc phèn.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện An Biên cho biết.
Huyện này có trên 400 hectare diện tích nuôi tôm của bà con bị ảnh hưởng nặng bởi hạn hán kéo dài và độ mặn tăng liên tục.
Bà con thả nuôi khoảng 2 tháng và thu hoạch sớm hơn so với bình thường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau cho biết, Cà Mau đã lên phương án xin hỗ trợ khẩn cấp 40 tỷ đồng.
Để đầu tư các bồn chứa nước và nối dài đường ống, sửa chữa các trạm cấp nước cho người dân.
Nếu được đầu tư, Cà Mau sẽ cấp phát 758 bồn nước cho 1.344 hộ dân sinh sống phân tán.
Không có dụng cụ chứa nước, thành lập 46 điểm cấp nước tập trung.